Đề cao trách nhiệm người đứng đầu trong phòng chống dịch, tuyệt đối không lơ là chủ quan, mất cảnh giác.
Lãnh đạo các địa phương phải tập trung chỉ đạo, chủ động quyết định các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Và chịu trách nhiệm về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Khi có nguy cơ dịch xảy ra, phải ưu tiên cho công tác phòng chống dịch, thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Chủ động ứng phó với các cấp độ của dịch là yêu cầu của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo diễn ra vào chiều nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp.
Bộ Y tế báo cáo về tình hình dịch bệnh cũng như công tác lấy mẫu xét nghiệm tại một số địa phương.
Công tác này vẫn còn chậm, chưa thực sự khẩn trương như tình hình dịch diễn ra.
Tại cuộc họp, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng thông báo tại các địa phương có dịch.
Tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai đợt thì đợt hai sẽ tổ chức vào ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 9.
Bộ Y tế sẽ phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo để ban hành sổ tay phòng chống dịch trong trường học.
Đảm bảo an toàn cho học sinh.
Ban chỉ đạo quốc gia thống nhất Bộ Y tế tiếp tục rà soát lại hệ thống máy móc vật tư y tế.
Chủ động phương án mua sắm phục vụ phòng chống covid mười chín theo quy định hiện hành.
Cũng đảm bảo chủ động trong xét nghiệm làm sao phù hợp nhất, tiết kiệm nhất.
Sẽ có cơ chế phối hợp giữa các địa phương để công tác xét nghiệm tiết kiệm nhất, hiệu quả nhất.
Đối với vấn đề quản lý xuất nhập cảnh đã phát hiện ra có địa phương chưa làm đúng quy trình.
Về đăng ký quản lý cho chuyên gia, người lao động nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Gây sai sót, Bộ Công an sẽ tiếp tục điều tra và làm rõ.